Lâm Đồng hiện có 43 dân tộc cùng sinh sống, đứng thứ hai trên cả nước, sau Đắk Lắk với 46 dân tộc.
Do đó, địa phương rất quan tâm hỗ trợ để con em các dân tộc thiểu số có điều kiện học tập, nghiên cứu.
Và đến nay toàn tỉnh đã có trên 19.000 lượt học sinh sinh viên dân tộc thiểu số được hỗ trợ kinh phí học tập.
Những năm qua, công tác giáo dục và đào tạo vùng đồng bào dân tộc thiểu số ở Lâm Đồng đã có nhiều chuyển biến đáng kể.
Tỷ lệ học sinh đến trường tốt nghiệp trung học cơ sở, trung học phổ thông tăng rõ rệt.
Chế độ chính sách hỗ trợ đối với học sinh, sinh viên dân tộc thiểu số được thực hiện đầy đủ kịp thời, tạo sự bình đẳng trong giáo dục.
Tỉnh Lâm Đồng cũng đã huy động người dân và các doanh nghiệp đóng góp hàng trăm tỷ đồng xây mới, sửa chữa.
Nâng cấp 234 công trình trường học ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số, tạo điều kiện cho trên 150 người được tham gia các lớp đào tạo trình độ đại học hoặc trên đại học.
Tuyển dụng 59 công chức cấp tỉnh, hàng trăm công chức cấp huyện và xã theo chính sách ưu tiên trong tuyển dụng đối với cán bộ, công chức, viên chức là người dân tộc thiểu số.